Nguồn vốn bảo trì kết cấu hạ tầng đường sắt có vai trò vô cùng quan trọng.
Bất cập trong cơ chế chính là một khó khăn lớn nhất hiện nay.
Nếu tình trạng này không được tháo gỡ thì ngành đường sắt sẽ phải dừng hoạt động.
Do không bảo đảm được an toàn chạy tàu.
Vừa qua, Thủ tướng Chính phủ đã yêu cầu Bộ Giao thông Vận tải và Ủy ban Quản lý vốn nhà nước.
Tại doanh nghiệp, đánh giá toàn diện phương án chuyển Tổng công ty Đường sắt Việt Nam.
Về lại Bộ Giao thông Vận tải, bởi hiện nay cơ chế đang phát sinh nhiều bất cập.
Khiến cho ngành đường sắt hoạt động rất khó khăn.
Với quyết tâm là vẫn phải tiếp tục để duy trì trạng thái an toàn giao thông vận tải.
Theo đúng chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ thì tổng ty đã có chỉ đạo đối với 20 đơn vị.
Là tiếp tục phải duy trì và đảm bảo an toàn giao thông tuyệt đối.
Tuy nhiên rằng nó không thể kéo dài được bởi vì là các công ty này khi tổng ty chỉ đạo.
Cũng không có cơ sở pháp lý vì tổng công ty chưa được giao dự toán.
Điều 49 Luật Ngân sách Nhà nước quy định khi cơ quan nhận được ngân sách.
Thì giao dự toán cho các đơn vị trực thuộc.
Nhưng Tổng công ty Đường sắt Việt Nam không còn là đơn vị trực thuộc Bộ Giao thông Vận tải.
Mà chuyển về Ủy ban Quản lý vốn nhà nước, nên vấn đề đã trở nên phức tạp. Luật ngân sách nhà nước quy định là việc giao dự toán ấy cho đơn vị nào thì phải giao ở cái đơn vị trực thuộc cái bộ ngành đó, cái đơn vị đó. Thế thì hiện tại tổng công ty đã chuyển về Ủy ban Quản lý vốn nhà nước. Do đó là khi mà triển khai thực hiện cái giao dự toán đó thì Bộ Giao thông Vận tải đang có khó khăn là chưa giao được cho trực tiếp.
Tổng công ty Đường sắt được vì nó là đơn vị bên ngoài bộ. Gần 2 tháng trôi qua, Tổng công ty Đường sắt Việt Nam vẫn phải thực hiện công tác bảo đảm chạy tàu.
Bằng việc chỉ đạo cho 20 công ty công ích tự bỏ ra gần 400 tỷ đồng.
Tuy nhiên, giải pháp tình thế này không thể cầm cự thêm vì thiếu một cơ sở pháp lý.
Nếu tiếp tục kéo dài quá trong quý.
thì buộc chúng ta kịch bản buộc chúng ta kịch bản buộc chúng ta kịch bản
Buộc là bắt buộc phải dừng tàu vì chúng ta không có tiền để trả lương cho tuần đường gác chắn.
Không có tiền để mua vật tư để đảm bảo an toàn thì đường nó không thể đảm bảo an toàn được.
Một gác chắn bỏ là không đủ đảm bảo an toàn rồi thì chúng ta không thể chạy tàu được.
Theo lãnh đạo Bộ Giao thông Vận tải, dù Tổng công ty Đường sắt Việt Nam đã chuyển về Ủy ban Quản lý vốn.
Nhưng toàn bộ hạ tầng chạy tàu đều là tài sản nhà nước và vẫn thuộc Bộ Giao thông Vận tải quản lý.
Thế nên dẫn tới tình trạng đầu đi chân ở lại và phát sinh những bất cập như hiện nay.
Chúng ta có cơ chế đầy đủ thì không vấn đề gì và cái này các nước khác cũng áp dụng.
Nhưng mà ta chưa rõ của cái chuyện là được giao và thuê hay nhượng.
Thì đang giai đoạn quá độ, do đó chúng tôi cho là cái quá độ này phải có một cái thời gian nhất định.
Để chúng ta vừa làm, vừa đánh giá, vừa xây dựng hệ thống pháp luật đồng bộ thì chúng ta sẽ chuyển sang thì không vấn đề gì.
Cũng theo Thứ trưởng Nguyễn Ngọc Đông, phương án.
Chuyển lại Tổng công ty Đường sắt về lại Bộ Giao thông Vận tải thì sẽ không còn vướng mắc.
Vì việc giao ngân sách sẽ được áp dụng ngay như trước đây.
Từ nay đến hết tháng 2, Bộ Giao thông Vận tải sẽ tổng hợp tất cả những bất cập.
Để đến đầu tháng 3 trình Thủ tướng Chính phủ xem xét quyết định.